Vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay tại tiểu khu 14 thị trấn Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 20 bánh heroin và hai viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng bị bắt là Giàng An Ninh, chú huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ hai viên ma túy tổng hợp, ba điện thoại di động, một xe ô tô.
Đấu tranh khai thác, lực lượng công an thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Ninh tại bản Ông Lý, xã Triềng Khừa, phát hiện thu giữ thêm 20 bánh heroin, 3 điện thoại di động.
Cơ quan công an đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với vợ của Giàng An Ninh là Thào Thị Dợ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
liên quan đến vụ trả lời
Tai nạn đặc biệt nghiêm trọng khiến 8 người tử vong tại huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Cơ quan chức năng đã khởi tố và bắt tạm giam Lương Văn Tâm, trú tại Cao Bằng, hiện trọ tại Hà Đông, Hà Nội, là lái xe gây tai nạn.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 1, một vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 5, đoạn qua xã Kim Lương, Kim Thành, Hải Dương.
Khi một xe tải đâm thẳng vào đoàn người vừa đi viếng nghĩa trang về khiến 8 người tử vong.
Sau đó tài xế Lương Văn Tâm đã tới cơ quan công an để trình diện.
Bước đầu lái xe khai nhận đã liên tục sử dụng ma túy đá trong một tuần qua và gây ra tai nạn trong lúc đang ngủ gật.
Những vụ ngáo đá, ngáo cỏ Mỹ gây trọng án diễn ra ngày càng nghiêm trọng.
Tại Khánh Hòa, trong gần một năm qua đã xảy ra hai vụ trọng án giết người mà hung thủ gây án sau khi lên cơn ngáo.
Còn nạn nhân lại chính là những người thân thiết.
Một điều đáng lo ngại là tình trạng nghiện ma túy đá.
Ma túy tổng hợp đang ngày càng gia tăng.
Giờ trốn chạy sau khi ra tay giết mẹ và em ruột.
Lúc bị bắt, đối tượng vẫn trong cơn ngáo nặng.
Ngoài các tam vật liên quan đến vụ án, cơ quan công an thu giữ trong người đối tượng một bịch cỏ mỹ.
Trước cơ quan điều tra, Nguyễn Võ Ngọc Bảo, chú xã Cam Thành Bắc, huyện Cam Lâm cho biết.
Không hề có mâu thuẫn gì với mẹ và em trai, nhưng không hiểu vì sao lại ra tay sát hại mẹ ruột và em ruột của mình.
trước cơ quan điều tra nguyễn võ ngọc bảo chú xã cam lâm cho biết
không hề có mâu thuẫn gì với mẹ và em ruột của mình
Một bộ phận giới trẻ vì nhận thức không đúng về tác hại và độ nguy hiểm của các loại ma túy tổng hợp.
Nên rất dễ sa đà nghiện ngập, thậm chí rơi vào tình trạng loạn thần. Tình trạng loạn thần của ma túy đá mà dân gian.